Tối ngày 1 tháng 6 tại Hà Nội, Nhà hát Công an Nhân dân tổ chức chương trình tổng duyệt vở kịch.
Chuyên án Z5. Vở kịch nhằm hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống ngành Công an Nhân dân.
Tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2020 và tham dự Liên hoan sân khấu toàn quốc.
Về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân.
Cục Công tác Đảng, Công tác Chính trị Bộ Công an chỉ đạo Nhà hát Công an Nhân dân.
Dàn dựng vở kịch chuyên án Z5 của tác giả Thượng Luyến.
Vở kịch được viết tại trại sáng tác kịch bản sân khấu về đề tài.
Vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống lần thứ hai năm 2019 tại thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng.
Vở kịch có nội dung ca ngợi cuộc sống, chiến đấu không khoan nhượng của lực lượng công an nhân dân.
Trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tham nhũng, bảo vệ bình yên hạnh phúc của nhân dân.